Cập nhật thông tin về vụ cháy tại khu công nghiệp Trà Nóc, thành phố Cần Thơ.
Sau vài giờ cơ bản khống chế được vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty Konglung Mekor chuyên về may mặc.
Đến 21 giờ ngày hôm qua, ngày 23 tháng 3, ngọn lửa đã bất ngờ bốc cháy dữ dội trở lại.
Bao trùm lên toàn bộ tầng 5 tòa nhà còn lại của công ty và đe dọa đến hàng trăm hộ dân sinh sống kế bên công ty.
Trước đó, vụ cháy đã xảy ra 9 giờ liên tục do gặp khó khăn về công tác chữa cháy.
Sau khi bùng phát trở lại, đám cháy đã nhanh chóng lan nhanh khắp tòa nhà còn lại của công ty Kwong Lung Meco.
Ngay sau đó, chính quyền phường Trà Nóc, quận Bình Thủy đã tiến hành sơ tán các hộ dân trong đêm.
Tới trường tiểu học Trà Nóc 4, đối diện công ty khoảng 100 mét để bảo đảm an toàn.
Cho đến cuối giờ chiều nay thì cái tình hình đám cháy vẫn còn tiếp diễn.
Cho nên là các lực lượng cũng động viên vận động bà con.
Di dời ra khỏi cái.
Nhà của mình ở khu vực là ảnh hưởng. Cho nên cho đến thời điểm chiều nay thì các hộ dân đã di dời hết.
Không còn ở khu vực ảnh hưởng đó.
Hồi sáng là chạy qua rồi, rồi cái thấy ấy rồi chạy về rồi giờ quá rồi chạy qua nữa.
Chứ để người ta kêu mình nó biết nào.
Hồi sáng là ngộp hơn, không biết bây giờ chắc ngộp như hồi sáng rồi đó. Dữ lắm rồi.
Khói đen nó hít vô lỗ mũi quá trời quá đất luôn.
Cũng ra vô vô ba lần rồi.
Vừa thấy.
Mà vô vô chiều.
6 giờ mấy 7 giờ ra nữa là nó phát.
Nó phát lên cái kho cuối này.
Khói, khói lắm à.
Cối bay giống gì nè.
Là nguyên sớm chứ giờ không có ai.
Một số người dân sống xung quanh khu vực cho biết.
Đám cháy xuất phát từ phía bên phải tầng 5 của tòa nhà.
Và cháy dữ dội hơn nhiều so với lúc sáng.
Tòa nhà 5 tầng của công ty may Quang Lung Meko.
Có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào.
Cái khu vực cháy thì ở tầng thứ 5.
Của cái tòa nhà cao.
Cho nên phương tiện của mình tiếp cận thì rất là hạn chế.
Cho nên từ chỗ đó thì cũng có đề nghị quân khu 9.
Hỗ trợ phương tiện và lực lượng.
Và đồng thời là cũng huy động các cái phương tiện.
Của lực lượng vũ trang thành phố.
Cho đến đầu giờ chiều thì thấy tình hình.
Nó cũng còn diễn biến khá phức tạp.
Cho nên là cũng nhờ đến sự hỗ.

Anh em cũng đến rất là kịp thời.
Hiện nay các lực lượng đó cũng còn đang có mặt.
Tại hiện trường để hỗ trợ thành phố Cần Thơ.
Tình hình đám cháy thì hiện nay là chưa có.
Cái khả năng dập tắt trong thời gian sớm nhất.
Cho nên thành phố cũng đã liên hệ.
Với thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay là đang cho 4 chiếc xe.
Đang trên đường tới thành phố Cần Thơ.
Đến khoảng giờ.
hai mươi phút ngày hai mươi bốn tháng ba
Lực lượng cứu hỏa thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm 4 xe chữa cháy đã về đến thành phố Cần Thơ.
Để tham gia chữa cháy.
Gần 1 giờ sáng ngày 24 tháng 3.
Ngọn lửa vẫn chưa được khống chế.
Hỏa hoạn vẫn bùng phát mạnh.
Khiến lực lượng chữa cháy khá vất vả.
Khi tiếp cận hiện trường.
Đến hơn 1 giờ sáng ngày 24 tháng 3.
Tòa nhà còn lại của công ty Quang Lung Meco.
Nơi đang làm kho chứa hàng hóa là lông vũ.
trị giá hàng chục triệu đô la Mỹ.
Vẫn đang chìm trong biển lửa.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ.
An Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang.
Vẫn đang tích cực cứu hỏa.